Từ năm 2017 đến nay, dự án bến cá chợ Cửa Việt thuộc huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị hoạt động không hiệu quả.
Dù đã được đầu tư xây dựng trên diện tích gần 2 hectare với tổng số vốn lên đến gần 27 tỷ đồng.
Trong đó có 24 tỷ đồng từ nguồn vốn trung ương hỗ trợ có mục tiêu.
Vậy đâu là nguyên nhân dẫn đến những bất cập lãng phí từ dự án này?
Mời quý vị và các bạn đến với ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Bến cá chợ Cửa Việt được xây dựng với nhiều hạng mục như đường giao thông nội bộ.
Sân bãi, khu nhà vệ sinh, hệ thống cầu cảng đáp ứng cho tàu công suất lớn cập bến.
Thế nhưng gần 3 năm qua, bến cá này chỉ hoạt động cầm chừng, công tác quản lý kém hiệu quả.
Khiến nhiều hạng mục công trình bị xuống cấp.
Đặc biệt, hiện tượng bồi lắng của cát và bùn khiến bến cá chợ Cửa Việt dần trơ đáy.
Tàu thuyền ra vào neo đậu lại bị mắc cạn như thế này.
Luồng lạch bị cạn kiệt nên là không có ai tu đắp, rồi những cái chân cầu cũng xuống ăn.
Đưa tới rỉ rét mà cũng không có một đơn vị nào để đứng ra để tu sửa.
Rồi những nhà vệ sinh thì hư hỏng, không có ai quan tâm.
Hiện tại rất lộn xộn, tàu thuyền ra vào không có vô tổ chức.
Có nghĩa là tranh giành và không được như mong muốn.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Gio Linh cho biết.
Huyện đã có phương.
Án để bảo đảm cho bến cá chợ Cửa Việt hoạt động có hiệu quả.
Tuy nhiên, phương án này phải chờ các cơ quan chức năng cấp tỉnh thẩm định và cho phép.
Đặc biệt là vấn đề nạo vét luồng lạch và tìm nhà thầu phù hợp để quản lý, sử dụng bến cá có hiệu quả.
Trên cơ sở cái vấn đề quản lý vận hành của thị trấn Cửa Việt.
Tôi thấy rằng là cái hiệu quả của phần quản lý đó nó không được phát huy.
Từ đó thì chúng tôi đã đề xuất với Ủy ban nhân tỉnh.
Là xây dựng một cái phương án quản lý vận hành.
Cụ thể là chuyển giao cho đơn vị tư nhân, các doanh nghiệp mà có năng lực, có điều kiện.
Để khai thác quản lý vận hành cho có hiệu quả, phát huy được cái nguồn vốn đầu tư của nhà nước.
Để giải quyết hoạt động kém hiệu quả của cảng cá Cửa Việt như thời gian vừa qua.
Đề nghị các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Trị cần sớm có những giải pháp phù hợp.
Bảo đảm đúng mục đích yêu cầu của nhân dân để phát huy hiệu quả thiết thực công trình này.